Ra tấn công khủng bố. Đại diện EU cho biết cuộc diễn tập này cho thấy sự phối hợp và hợp tác giữa các quốc gia thành viên ở cấp độ liên minh bên lề hội nghị Bộ trưởng Nội vụ EU.
Tại đây, các bộ trưởng xem xét đề xuất của điều phối viên chống khủng bố của EU, ông Gilles de Kerchove, về việc ứng phó các tay súng khủng bố nước ngoài và những phần tử khủng bố trở về nước để tiến hành tấn công.
Ngoài ra, tại hội nghị Đức và Pháp cũng khởi xướng việc hợp tác giữa cơ quan thực thi pháp luật và công ty viễn thông EU, qua đó hỗ trợ các cơ quan thực thi pháp luật đối phó với mối đe dọa khủng bố gia tăng.
Hôm nay, một đoàn tàu chở hóa chất lỏng bị trật bánh rồi phát nổ ở vùng đông bắc Bulgaria, khiến ít nhất 5 người thiệt mạng và 25 người khác bị thương.
Vụ việc xảy ra khi đoàn tàu chở hóa chất lỏng đang di chuyển đến địa bàn tỉnh Shumen, phía đông Bulgaria.
Thì bị chật bánh rồi phát nổ.
Theo giới chức địa phương, vụ nổ nghiêm trọng làm sập 20 tòa nhà ở gần khu vực đường sắt. Tất cả các nạn nhân thiệt mạng là do bị chôn vùi và bỏng nặng.
Hơn 150 lính cứu hỏa đã được huy động tới hiện trường để dập tắt đám cháy và sơ tán khẩn cấp người dân địa phương.
Được biết, đoàn tàu gặp nạn có 26 toa tàu chở nhiều loại hóa chất khác nhau. Cảnh sát đang khẩn trương điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Bộ Quốc phòng Mỹ hôm nay cho biết sẽ triển khai thêm 200 binh sĩ tới Syria.
Để hỗ trợ các chiến binh người Quốc và Ả Rập giành lại tỉnh Raqqa, thành trì chủ chốt của nhóm khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Theo Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Ashton Carter, 200 binh lính bao gồm các lực lượng tác chiến đặc biệt sẽ được bổ sung cho 300 lính Mỹ đã được triển khai ở Syria.
Để tiến hành các hoạt động tổ chức, huấn luyện và cố vấn cho các lực lượng địa phương Syri chống IS.
Số binh lính mới sẽ hỗ trợ lực lượng Syri tiến hành tấn công trong thời gian tới.
Nhằm giành lại tỉnh Raqqa, thủ phủ chủ chốt của IS.
Việc Mỹ đưa thêm quân vào Syri với lý do tiêu diệt IS chắc chắn sẽ vấp phải sự phản đối của chính quyền Tổng thống Bashar al-Assad. Russia entered into the civil war saying they wanted to promote a smooth political transition in Syria.
Vì hiện tại Mỹ cũng đang ủng hộ lực lượng phiến quân ở Syri.
Mặc dù 2 tuần nữa lễ Giáng sinh mới bắt đầu tại nhiều nước phương Tây.
Song cho tới nay không khí lễ hội đã ngập tràn ở nhiều nơi, trong đó có thủ đô Praha của Cộng hòa Séc.
Hội chợ Giáng sinh ở quảng trường Namesti Miru.
Ở trung tâm thủ đô Praha của Cộng hòa Séc được khai mạc từ cuối tháng 11 và kéo dài cho đến đầu năm 2017 tới.
Đây là một trong hàng chục điểm thuộc chuỗi chợ Giáng sinh được mở ra vào tháng 12.
Tạo bầu không khí nhộn nhịp và vẻ đẹp độc đáo cho Praha.
Các hội chợ Giáng sinh tại thủ đô Praha của Cộng hòa Séc được kênh truyền hình CNN.
Xếp vào một trong số những hội chợ Giáng sinh đẹp nhất thế giới.
Du khách có thể kết hợp giữa tham quan với dạo chơi trong khu chợ.
Mua quà Giáng sinh hay thưởng thức các món ăn truyền thống của Séc.
Tại các gian nhà gỗ nhỏ sơn màu đỏ, du khách cũng có thể mua đồ lưu niệm xinh xắn.
Kẹo, mật ong hoặc những đồ trang trí cho cây thông gia đình.
Hệ thống chợ Giáng sinh tại Praha thuộc top 5 khu hội chợ Giáng sinh của châu Âu và cũng là của toàn thế giới.